Khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Văn Thuật, sinh năm 1981, trú huyện Hàm Thuận Bắc về hành vi giết người. Nạn nhân là chị Lê Thị Thu Liễu, sinh năm 1983, là người sống cùng đối tượng. Nguyên nhân xảy ra án mạng là vào tối ngày 27 tháng 2, giữa Thuật và chị Liễu mâu thuẫn cãi vã, bực tức vì bị chị Liễu chửi bới, thách thức nên Thuật đã lấy sợi
Xiết cổ chị Liễu. Nghi ngờ chị Liễu giả chết, đối tượng kéo nạn nhân vào phòng rồi đi ngủ.